Ngày 24 tháng 8, Ban Nội chính Trung ương đã làm việc với tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp của tỉnh.
Trong những tháng đầu năm 2018, những khó khăn vướng mắc trong việc xử lý các vụ án vụ việc trên địa bàn tỉnh.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đánh giá cao Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong những tháng đầu năm đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo đối với hệ thống tư pháp.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng, Bà Rịa Vũng Tàu chú trọng công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Ngay cả đối với các cơ quan công an, tòa án, viện kiểm sát, quản lý thị trường, thuế, hải quan.
Công khai minh bạch trong xử lý, giải quyết các vụ việc. Đồng thời tỉnh cần tiếp tục phát huy vai trò giám sát.
Chất vấn của đoàn đại biểu Quốc hội tại địa phương, tập trung đẩy nhanh tiến độ.
Giải quyết rứt điểm các vụ việc, vụ án trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, các thành viên trong đoàn công tác cũng tiến hành rà soát tiến độ giải quyết.
Xử lý 3 vụ án, 5 vụ việc mà đoàn công tác số 5 của Ban Nội chính Trung ương đã yêu cầu tỉnh giải quyết.
Cho ý kiến về những khó khăn, vướng mắc đối với 8 vụ việc, vụ án phức tạp khác mà tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang xử lý.
Bên cạnh đó, đoàn công tác đề nghị địa phương này làm rõ một số vấn đề như số lượng án ma túy tăng mạnh.
Đối tượng nghiện nhiều nhưng chủ yếu để ở ngoài cộng đồng. Đưa.
Tâm để quản lý ít, lý do tỷ lệ giải quyết án hành chính thấp.